Đoàn giám sát do chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa, Giáo dục, Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội Phan Thanh Bình làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ về việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng chống xâm hại trẻ em.
Cần Thơ hiện có gần 300.000 trẻ, chiếm 22% dân số.
Trong những năm qua, thành phố Cần Thơ đặc biệt quan tâm tới việc phòng chống xâm hại trẻ em.
Tại buổi làm việc, đồng chí Phan Thanh Bình đã đánh giá cao điều này và cho rằng tình hình phòng ngừa trẻ em bị xâm hại trên địa bàn.
Đã có nhiều chuyển biến, đem lại hiệu quả thiết thực, ngăn chặn kịp thời các hành vi vi phạm, hạn chế hậu quả xấu xảy ra.
Trước đó, đoàn giám sát của Quốc hội đã làm việc với Ủy ban nhân dân quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ và Trung tâm Công tác Xã hội thành phố Cần Thơ.